Nắng hạn kéo dài đã và đang ảnh hưởng đến sinh hoạt cũng như sản xuất nông nghiệp của người dân trên địa bàn huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mặc dù những ngày qua đã có mưa nhưng vẫn chưa giải quyết được phần nào tình hình khô hạn, thiếu nước tưới cho sản xuất nông nghiệp.
Đến thời điểm này có gần 1.000 hecta lúa nước của huyện A Lưới đang lâm vào tình cảnh thiếu hụt nguồn nước tưới tiêu nghiêm trọng.
Trong đó có 80 hectare đã bị khô nẻ, không thể cứu vãn.
Con số này tiếp tục tăng cao nếu nắng nóng vẫn còn kéo dài và do hệ thống thủy lợi chưa được đầu tư, chỉ trông chờ vào nguồn nước mưa.
Bên cạnh đó, một số vùng thì do hệ thống thủy lợi bị hư hỏng.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang yêu cầu các đơn vị thực hiện các giải pháp tưới tiên tiến, tiết kiệm nước cho lúa và cây trồng cạn.
Cũng như tăng cường thực hiện nạo vét, khơi thông, vớt bèo để thông thoáng dòng chảy các sông kênh mương nội đồng để tích trữ nước.
Nghiên cứu chuyển đổi cơ cấu cây trồng đối với những diện tích thiếu nước.
Đồng thời xem xét các chính sách để hỗ trợ cho người dân bị thiệt hại do hạn hán gây ra.